Thưa quý vị và các đồng chí, những hạn chế trong công tác phòng cháy chữa cháy ở các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Như là quán bar, massage, vũ trường, karaoke đã nhiều lần được đề cập. Thế nhưng dường như vẫn rơi vào tình trạng biết rồi nói mãi.
Trên thực tế, dù đã có hàng loạt các biện pháp được áp dụng, nhưng nguy cơ cháy nổ vẫn tiềm ẩn ở mức cao.
Những vụ cháy tại các cơ sở massage gần đây lại tiếp tục là lời cảnh báo cho công tác phòng cháy chữa cháy loại hình kinh doanh dịch vụ này.
Hình ảnh vụ hỏa hoạn xảy ra tại cơ sở tẩm quất massage vào tháng 4 năm 2022, ngõ 254 trên phố Đê La Thành, quận Đống Đa, Hà Nội.
Vị trí đám cháy từ tầng 8 của một cơ sở massage, đây là kho chứa đồ của cơ sở này.
Còn đây là hình ảnh vụ cháy cơ sở massage tại ngõ 1 phố Việt Hưng, phường Việt Hưng, quận Long Biên vào tối ngày 7 tháng 2 vừa qua.
Sáu người mắc kẹt đã chạy lên sân thượng cầu cứu, được cảnh sát đưa xuống đất an toàn.
Nguyên nhân vụ cháy được xác định là do chập điện.
Nhiều ngày sau khi vụ cháy xảy ra, đến nay cơ sở này vẫn chưa hoạt động trở lại.
Các nhân viên của cơ sở vẫn đang dọn dẹp tàn dư sau vụ cháy.
Thực tế cho thấy đa phần các cơ sở massage hiện nay nằm trong các khu dân cư đều không có giải pháp phòng cháy ngay từ khâu thiết kế.
Bởi đây đều là các công trình nhà ở, sau đó cho thuê vào mục đích kinh doanh massage.
Trong khi đó, công tác tập huấn nghiệp vụ cho đội ngũ nhân viên của nhiều cơ sở kinh doanh còn bị buông lỏng.
Vì phần lớn những người này là lao động tự do, lao động thời vụ, nên khi hỏa hoạn xảy.
Ra, đội ngũ này hầu như không có kỹ năng xử lý ban đầu.
Gần như là các cơ sở là sẽ là thuê nhà hoặc là sử dụng chính ngôi nhà của mình để hoạt động kinh doanh.
Chính vì thế về cái khó khăn vướng mắc trong quá trình cải tạo, trong quá trình đưa vào hoạt động.
Thì nó sẽ là những cái đường lối thoát nạn cũng như là đảm bảo theo các quy chuẩn 06 về và các cái tiêu chuẩn về công tác phòng cháy chữa cháy.
Nó sẽ rất là vướng mắc khó khăn trong cái vấn đề này.
Để đảm bảo được đủ điều kiện và nghiệm thu công trình.
Nhận thấy nguy cơ tiềm ẩn cháy nổ từ các quán massage, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội.
Đã thường xuyên kiểm tra các yếu tố về an toàn cháy nổ, cứu hộ cứu nạn.
Đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ massage, tẩm quất, xoa bóp trên địa bàn.
Từ đó giả soát, kiến nghị khắc phục các tồn tại, vi phạm về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Làm rõ các tồn tại vi phạm trong quá trình đầu tư xây dựng dự án, công trình, hoạt động của cơ sở. Tuyệt đối là không cho dùng cái đồ như siêu tốc này, cái đồ điện tử nấu nướng ở gì trong phòng cả. Tất cả nấu nướng mang ra ngoài trời. Mình cứ đảm bảo lúc nào cũng đảm bảo đi đâu tắt điện đấy, chả đi ra ngoài cái tắt hết sạch điện. Thì lúc đấy cả qua đêm cũng chả ảnh hưởng gì cả. Để lâu lúc nào mình phải bảo dưỡng những đường dây điện, cái áp điện mình phải bảo dưỡng thường xuyên. Thay những cái nào nó vấn đề xảy ra, thấy nguy cơ xảy ra mình phải thay mới.
Theo phân tích của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cháy nổ ở các cơ sở massage hầu hết có nguyên nhân từ lỗi chủ quan của chủ cơ sở và các nhân viên tại đây.
Do vậy, thời gian tới, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy sẽ triển khai quyết liệt công tác kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm hay tái diễn vi phạm.